Tại những khu vực có ca dương tính với Covid-19, nhiều hộ dân phải tuân thủ theo quy định về cách ly để phòng chống dịch.
Và trong thời gian này, cuộc sống của các hộ dân cũng vì thế mà gặp nhiều khó khăn.
Nhất là việc đi chợ gần như là không thể thực hiện được.
Và thấu hiểu được điều này, những phiên chợ không đồng đã xuất hiện nhằm chia sẻ với bà con trong khu cách ly.
Khu dân cư thuộc tổ 7 khu phố 1A, phường Đông Hưng Thuận, quận 12, tp hcm có khoảng 40 hộ với hàng trăm nhân khẩu.
Trong đó chiếm 1/3 là công nhân người lao động đang tạm trú, đang nằm trong khu vực buộc phải cách ly.
Sẽ có ít nhất 3 tuần họ không được ra khỏi khu vực, đồng nghĩa với việc không thể đi làm, không thu nhập.
Do đó việc mua sắm nhu yếu phẩm cũng trở nên khó khăn, hạn chế.
Thấu hiểu điều này, gian hàng rau không đồng trao yêu thương do Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Đồng thời cũng là những người dân quanh khu vực xây dựng lên nhằm chia sẻ khó khăn với những người trong khu vực buộc bị cách ly.
Bình thường đã khó khăn rồi, bây giờ dịch chồng dịch.
Như vậy thì càng thêm khó khăn. Cho nên với cái phương châm lá lành đùm lá rách.
Chúng tôi đã tự vận động, kêu gọi trong những người trong ban chấp hành phụ nữ.
Các tổ trưởng tổ phụ nữ của khu phố 1A và kết hợp với cảnh sát khu vực.
Thì tôi có ý tưởng này và thông qua với cảnh sát khu vực và họ cũng ủng hộ.
Cho nên chúng tôi thành lập cái gian hàng.
Không đồng này. Ngoài việc đa dạng các loại rau củ quả, nước tương, thịt và trứng.
Tất cả đều còn tươi mới thì tại gian hàng này mặt hàng khẩu trang cũng không thể thiếu.
Và tất cả đều được bán với giá 0 đồng.
Người mua chỉ cần đứng từ xa đặt hàng là sẽ được phục vụ.
Các sản phẩm có được đến từ lòng hảo tâm của những người hàng xóm ở ngoài khu vực cách ly đóng góp.
Khu vực trong khu cách ly thì nhu cầu yếu phẩm mỗi ngày thì rất là cần thiết.
Thì họ không có đi chợ được.
Thì bên chi hội phụ nữ phường Đông Hưng Thuận chúng tôi thì phải mở cái gian hàng không đồng.
Để ủng hộ tiếp sức cho người dân.
Nguồn hàng này thì được các mạnh thường quân tài trợ.
Không phải là những món quà có giá trị to lớn và phiên chợ không đồng không còn là chủ đề mới.
Nhưng tại thời điểm này, khi tất cả đang cùng gồng mình chống dịch.
Thì những món quà nhỏ bé giản dị này đã thực sự trở nên ý nghĩa.
Đang trong cái thời kỳ dịch này mà những cái hộ dân mà bị cách ly như thế này thì rất là bất tiện.
Cho nên là cái việc làm của cái hội phụ nữ khu phố 1A này làm tôi thấy là rất là có ý nghĩa.
Rất là đáng hoan nghênh.
Gian hàng rau không đồng trao yêu thương sẽ được mở vào mỗi sáng thứ sáu hàng tuần.
Bên cạnh đó, mỗi thứ tư hàng tuần sẽ có 100 suất ăn dành cho những người khó khăn trong khu cách ly.
Đối với lực lượng dân phòng, dân quân trực tại khu vực cách ly vào mỗi buổi tối.
Cũng sẽ được tặng một suất cơm, tất cả đều miễn phí.
Và sẽ duy trì đến khi hết cách ly.